Ủy ban Nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức buổi đón 41 ngư dân trên tàu cá gặp nạn trên quần đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa trở về.
Tại buổi gặp mặt, đại diện chính quyền đã cam kết sẽ giúp chủ tàu, các ngư dân hoàn thiện các thủ tục để nhận bảo hiểm thuyền viên, bảo hiểm tài sản.
Giúp chủ tàu làm các thủ tục liên quan đến vay vốn không lãi suất, các thủ tục đóng mới tàu để nhanh chóng tiếp tục vươn khơi bám biển, bảo vệ chủ quyền.
Trước đó vào ngày 20 tháng 8, tàu cá QNA 91928 TS do ông Bùi Văn Quốc làm chủ tàu cùng với 43 ngư dân gặp nạn khi trên đường vào quần đảo Trường Sa để tránh trú.
Có 41 ngư dân được cứu kịp thời, hiện vẫn còn 3 ngư dân đang mất tích.